Chiều ngày 11 tháng 1, Ban Kinh tế Trung ương tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư về công tác cán bộ.
Và trao quyết định của Ban Bí thư về việc bổ nhiệm cán bộ giữ chức vụ Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Tham dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Tại hội nghị, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tổ chức Trung ương Nguyễn Thanh Bình đã công bố toàn văn quyết định bổ nhiệm nhân sự của Ban Bí thư.
Cụ thể, đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Vụ trưởng Vụ Kinh tế Tổng hợp Ban Kinh tế Trung ương được bổ nhiệm giữ chức Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình khẳng định đây là sự ghi nhận và đánh giá cao của Ban Bí thư về đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa.
Chúc mừng đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh.
Năm 2019 và những năm tiếp theo, Ban Kinh tế Trung ương triển khai rất nhiều nhiệm vụ với khối lượng công việc lớn, phức tạp.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình cũng đề nghị đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa nỗ lực hơn nữa để có nhiều đóng góp trong sự nghiệp phát triển chung của ban.
Về phần mình, đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa bày tỏ sự cảm ơn về sự quan tâm của Ban Bí thư, lãnh đạo Ban Kinh tế Trung ương.
Cũng như sự tín nhiệm, hỗ trợ của tập thể cán bộ, công chức Ban Kinh tế Trung ương trong thời gian qua.
Đồng chí hứa sẽ nỗ lực hết mình, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.